Nhân kỷ niệm 127 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, ngày 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2000.
Sáng nay, Đảng bộ, chính quyền, mặt trận các đoàn thể và nhân dân tỉnh Phú Yên đã long trọng tổ chức lễ dâng hương.
Dâng hoa lên khu di tích nhà thờ Bác Hồ ở xã Sơn Định, huyện miền núi Sơn Hòa.
Tại buổi lễ, các đồng chí lãnh đạo tỉnh cùng cán bộ, đảng viên và nhân dân Phú Yên kính cẩn dâng những nén hương thơm.
Bày tỏ lòng biết ơn, ghi nhớ sâu sắc công lao to lớn mà lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Người đã cống hiến cả đời mình cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Nhà thờ Bắc Hồ tại Sơn Định được Tỉnh ủy Phú Yên xây dựng vào năm 1997.
Khi nhân dân nhận được tin Chủ tịch Hồ Chí Minh từ trần.
Thể hiện lòng tiếc thương vô hạn đối với vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc.
Là nơi long trọng tổ chức lễ truy điệu Bác để nhân dân tưởng nhớ, biết ơn.
Đến năm 2008, khu di tích nhà thờ Bắc Hồ và khu căn cứ của tỉnh Phú Yên trong kháng chiến chống Mỹ.
Được xếp hạng di tích lịch sử quốc gia.
Đây là nơi giáo dục, rèn luyện, học tập tấm gương đạo đức, tư tưởng, phong cách Hồ Chí Minh.
Cho đội ngũ cán bộ, đảng viên, lực lượng vũ trang, học sinh, sinh viên.
Và là điểm du lịch đặc biệt của tỉnh Phú Yên.
Trung bình mỗi năm đón khoảng 10 lượt khách đến viếng thăm, tìm hiểu di tích.